Thưa quý vị và các bạn, Ban Bảo vệ chăm sóc sức khỏe cán bộ Trung ương cho biết.
Đồng chí Nguyễn Đức Bình, sinh năm 1927, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương, nguyên Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Sau một thời gian lâm bệnh nặng, mặc dù được Đảng, Nhà nước, tập thể giáo sư, bác sĩ.
Tận tình cứu chữa, gia đình hết lòng chăm sóc, nhưng do tuổi cao sức yếu.
Đồng chí đã từ trần vào hồi 00 h 44 phút ngày 31 tháng 1 năm 2019 tại Bệnh viện Trung ương Quân đội 108.
Lễ viếng, lễ truy điệu, lễ an táng đồng chí Nguyễn Đức Bình sẽ được thông báo sau.